Liên quan đến vụ bắt 13 người chuyên cắt ghép ảnh đồi trụy, gọi điện vu khống để đòi nợ.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin và đến nay thì phòng cảnh sát hình sự công an.
Tp hcm cùng công an quận 1 đã làm rõ nhiều thông tin liên quan đến hành vi của các đối tượng.
Vậy những nhân viên trong công ty tài chính này đã dùng cách thức chiêu trò đòi nợ như thế nào?
Để khủng bố tinh thần người vay nợ. Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Theo lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm, lãnh đạo công ty tài chính.
Mari Asset, thậm chí cố tình làm ngơ để nhân viên thu hồi nợ sử dụng các hành vi vi phạm pháp luật.
Yêu cầu người thân của khách vay tiền phải trả nợ để hàng trăm nhân viên làm việc một cách thông thạo.
Công ty đã chia nhỏ từng nhóm, phân công trách nhiệm cho trưởng nhóm điều phối.
Đối với những nhân viên mới vào làm việc được vài tháng thì cũng được đào tạo nhanh chóng.
Để tiếp cận công việc và dĩ nhiên kèm theo là mức hoa hồng hấp dẫn.
Hiện tại của em là gọi điện cho khách hàng và nhắc nhở khách hàng ra trả nợ và thông báo số ngày khách hàng đã trễ hẹn mà chưa thanh toán.
Một ngày thì em gọi khoảng 200 cuộc, nói chuyện khách hàng, trao đổi khách hàng.
Coi là mấy tháng nay mà không thanh toán tiền, hoặc là khách hàng đang khó khăn thật hay là khách hàng đang cố tình không trả nợ.
Số tiền mà em nhận được khi mà em thu được cái số tiền khách hàng trả là 18% trên cái số tiền em thu.
Còn đây là đối tượng Đỗ Trọng Đạt, một trong 13 đối tượng bị khởi tố về tội vu khống theo điều 156 Bộ luật hình sự. Được biết, đối tượng này cùng đồng bọn đã dùng cách thức đòi nợ được xem là đủ mạnh để tạo áp lực với người vay nợ. Với cái văn hóa làm việc như nhóm của tôi mang từ những công ty khác qua thì chúng tôi sẽ có.

Chúng tôi sẽ dùng những cái tạm gọi là nghiệp vụ thu nợ để tìm kiếm thông tin khách hàng trên mạng xã hội.
Bằng cách là lấy số điện thoại của khách hàng, dán lên một cái đường link trên mạng có sẵn.
Thì sẽ hiển thị lên đường link Facebook. Chúng tôi sẽ tìm kiếm thêm thông tin của khách hàng trên Facebook đó.
Sau đó chúng tôi sẽ liên hệ lên cơ quan nơi khách hàng làm việc hoặc là bạn bè, người thân, đồng nghiệp của khách hàng.
Nhóm đối tượng này sử dụng các sim rác, lập các Facebook ảo mang.
Tính ẩn danh, sau đó là cắt ghép các hình ảnh bôi nhọ, vu khống không có đúng sự thật.
Để gây sức ép để cho khách hàng này phải tìm mọi cách phải thanh toán cho.
Những người dân mà đang bị là nạn nhân của các đối tượng này đang vu khống.
Thì đề nghị là liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 1 và phòng cảnh sát hình sự Thành phố Hồ Chí Minh.
Để tố cáo, để chúng tôi tiếp nhận sẽ xử lý nghiêm.
Và trong quá trình điều tra.
Chúng tôi sẽ củng cố, tiếp tục củng cố chứng cứ của các đối tượng liên quan khác để xử lý trước pháp luật.
Công an tp hcm cũng lưu ý người dân không nên vay tiền từ các tổ chức tín dụng đen.
Các hình thức vay tiền qua app và các tổ chức ngoài xã hội.
Ban giám đốc công an thành phố cũng chỉ đạo các phòng nghiệp vụ và công an địa phương.
Tập trung lực lượng, phương tiện, triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Nhằm đấu tranh trấn áp mạnh liên quan đến tín dụng đen.